Văn Lợi đã đưa chót lọt hai người từ địa phương khác vào thành phố. Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ. Bị lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện khi đang vận chuyển thuốc lá lậu, một đối tượng không những không chấp hành hiệu lệnh dừng xe mà đã điều khiển phương tiện bỏ chạy, sau đó lao xe xuống kênh để tẩu thoát.
Trước đó vào rạng sáng ngày hôm nay, trên đường tuần tra kiểm soát chống buôn lậu, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu của tỉnh thuộc tổ Tịnh Biên đã phát hiện xe ô tô tải có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng này đã tăng ga bỏ chạy, thấy không thể tẩu thoát, đối tượng này đã lao xe xuống bờ kênh để thoát thân.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện trên xe ô tô có gần 6.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu được ngụy trang một cách kỹ càng.
Quý vị thân mến, kỷ niệm 76 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam năm nay, đúng vào thời điểm cả nước chung tay phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cùng với các lực lượng chức năng, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an Quảng Nam đã và đang xông pha phòng.
Chống dịch tại các chốt kiểm dịch, đảm bảo an ninh trật tự tại các khu cách ly.
Vâng ạ, không lễ kỷ niệm trọng thể, không gặp gỡ chúc mừng, nhưng cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Nam có cách chúc mừng riêng.
Và họ tự hào là những người chiến sĩ công an nhân dân, luôn nỗ lực xứng đáng là người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, vững vàng nơi tuyến đầu chống dịch.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tranh thủ phút nghỉ ngơi tại chốt kiểm dịch, Đại úy Nguyễn Văn Hùng, chốt trưởng chốt kiểm dịch Dốc Sỏi.
Gọi điện cho đồng chí đồng đội tại đơn vị cũ công an Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Hỏi thăm đồng chí đồng đội nhân ngày truyền thống thành lập lực lượng công an nhân dân.
Mình đang đi trực chốt kiểm dịch ở trong núi Thành đây.
Này sắp tới rồi 19 8 ngày thành lập ngành rồi đơn vị mình có tổ chức gì không?
Sau đó cũng nhân dịp lễ 19 tháng 8 thì nhà bạn gửi lời chuyển lời thăm.
Các anh lãnh đạo đơn vị cũng như toàn bộ cán bộ chiến sĩ đơn vị mạnh khỏe, bình an.
Mặc dù kỷ niệm ngày truyền thống Công an Nhân dân cũng như lực lượng công an cả nước.
Công an Quảng Nam không tổ chức các hoạt động kỷ niệm.
Nhưng đối với mỗi chiến sĩ công an nhân dân.
Những ngày này luôn là dịp nhắc nhở cán bộ chiến sĩ công an về truyền thống của lực lượng.
Để mỗi cán bộ chiến sĩ luôn tự hào là người chiến sĩ công an nhân dân.
Mặc dù không có lễ kỷ niệm nhưng được giao nhiệm vụ.
Trên tuyến đầu phòng chống dịch, tôi cũng rất tự hào là người chiến sĩ công an nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Trong suốt hơn 3 tháng qua, từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an đã xông pha, căng mình trên tuyến đầu chống dịch.
Cùng các lực lượng chức năng khác bám các chốt kiểm soát, làm nhiệm vụ chốt chặn.
Kiểm soát dịch bệnh tại các chốt kiểm dịch, đảm bảo an ninh trật tự tại các khu cách ly, các khu vực phong tỏa.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ ngày đêm căng mình làm việc xuyên đêm để hỗ trợ người về từ vùng dịch.
Khó khăn, vất vả, nắng mưa ngày đêm và cả nguy hiểm, nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Tuy nhiên, cán bộ chiến sĩ công an vẫn vững vàng là những người lính đi đầu, kiên cường nơi tuyến đầu chống dịch.
Lực lượng công an là thực hiện nhiệm vụ chốt chặn các ngã ra vào của tỉnh cũng như là trên địa bàn toàn tỉnh.
Công an được phân công là chốt trưởng của các chốt.
Hiện nay thì các lực lượng chức năng trên địa bàn toàn tỉnh thì đã tập trung làm tốt công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Kiểm soát các phương tiện, người qua lại cũng như là thực hiện tốt cái việc là luân chuyển hàng hóa để đảm bảo việc phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Trong thời gian vừa qua, lực lượng công an của tỉnh nhà có thể nói là đã xung kích trên tất cả các lĩnh vực.
Và có thể khẳng định rằng là cái sự gian khó của anh em.
Công an, lực lượng công an từ tỉnh cho đến công an chính quy ở xã đều phải thường xuyên ngày đêm trực canh gác ở các cái điểm chốt.
Năm nay, ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân thì trong một bối cảnh đại dịch Covid-19 nó tiếp tục bùng phát rất là phức tạp.
Vì vậy cho nên là anh em tiếp tục phát huy cái truyền thống anh hùng cách mạng của lực lượng của mình.
Và đặc biệt là phát huy cái truyền thống, rồi nêu gương những cái tấm gương hy sinh.
Dũng cảm của cán bộ chiến sĩ công an ở khắp mọi miền đất nước để xác định và phát huy truyền thống đó.
Để tập trung thực hiện cái nhiệm vụ mà cần kíp hiện nay Đảng và Nhà nước.
Đã giao cho anh em đang tiếp tục ngày đêm thực hiện nhiệm vụ ở các điểm chốt như thế này.
Với tinh thần của người chiến sĩ công an nhân dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an tích cực tham gia tuyến đầu trong phòng chống dịch covid mười chín.
Đã để lại nhiều dấu ấn đậm nét, tình cảm trong lòng nhân.
Dân, thể hiện phẩm chất cao quý của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Vào sáng ngày 17 tháng 8, lãnh đạo Công an tỉnh Phú Thọ đã tổ chức khánh thành.
Trao nhà tình nghĩa cho gia đình chị Nguyễn Thị Thuận ở khu dốc thẳng, xã Yên Dưỡng, huyện Cẩm Khê.
Gia đình chị Thuận là hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Nhiều năm nay sống trong căn nhà tạm đã xuống cấp, rột nát với diện tích khoảng 15 m hai.
Không có điện nước sinh hoạt.
Hai mẹ con chị Thuận sức khỏe yếu, hàng ngày phải sống bằng nguồn trợ cấp xã hội.
Thường xuyên phải nhờ sự trợ giúp của người thân, nhân dân trên địa bàn và các xã lân cận.
Căn nhà tình nghĩa cho mẹ con chị Thuận được Công an tỉnh Phú Thọ xây dựng.
Bằng nguồn kinh phí do cán bộ chiến sĩ đóng góp với tổng kinh phí là 105 triệu đồng.
Quá trình xây dựng đã nhận được sự quan tâm, phối hợp chặt chẽ của cấp ủy chính quyền địa phương.
Và bà con nhân dân xã Yên Dưỡng.
Sau một tháng thi công, đến nay công trình đã hoàn thành, nghiệm thu và bàn giao cho gia đình chị Thuận.
Sử dụng với diện tích là 54 m hai, gồm một phòng khách, một phòng ngủ và một bếp.
Phát biểu khi nhận căn nhà mới, chị Thuận đã bày tỏ lòng biết ơn trước sự quan tâm giúp đỡ.
Của lãnh đạo công an tỉnh cũng như cán bộ chiến sĩ các đơn vị đối với những hộ gia đình.
Có hoàn cảnh khó khăn như chị.
Kính thưa quý vị, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa chính thức đưa thuốc kháng virus vào thử nghiệm điều trị Covid-19.
Và đây là giải pháp được kỳ vọng sẽ tạo ra bước ngoặt trong cuộc chiến chống dịch.
Giúp cứu sống được nhiều người bệnh hơn.
Sở Y tế tp hcm vừa ban hành văn bản cập nhật hướng dẫn gói chăm sóc sức khỏe tại nhà cho người F.
Trong đó có nội dung hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 do chủng virus mới SARS-CoV-2 của Bộ Y tế.
Theo đó, Bộ Y tế đã có khuyến cáo sử dụng thuốc kháng đông heparin tiêm dưới da.
Cho những trường hợp có độ nặng từ trung bình trở lên, sử dụng thuốc kháng virus Molnupiravir.
Và các thuốc kháng đông dạng uống như Rivaroxaban, Apixaban, Dabigatran.
Hiện đang được nghiên cứu thử nghiệm đánh giá hiệu quả điều trị covid mười chín.
Trong hoàn cảnh dịch bệnh đang bùng phát với nhiều trường hợp chuyển nặng tại nhà như hiện nay.
Các chuyên gia khuyến cáo có thể sử dụng các thuốc này theo hướng dẫn như trên.
Nhằm hạn chế tỷ lệ chuyển nặng tại nhà.
Sở Y tế khuyến khích các bệnh viện tăng cường nghiên cứu ứng dụng của thuốc này trong điều trị covid mười chín.
Nhằm đóng góp vào kho dữ liệu khoa học của ngành, làm căn cứ để kiến nghị Hội đồng chuyên môn Bộ Y tế.
Bổ sung vào hướng dẫn chẩn đoán và điều trị covid mười chín trong thời gian tới.
Từ tuần này, Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu áp dụng phương pháp chăm sóc F0 tại nhà và cộng đồng.
Đối với các trường hợp không triệu chứng và với thực tế là nhân lực y tế công lập hạn hẹp.
Các cơ sở tư nhân, tổ chức đoàn thể đóng góp phần quan trọng để tư vấn và điều trị các bệnh nhân nhiễm Covid-19.
Câu chuyện toa thuốc của mô hình vòng tay áo trắng là một điển hình. Dạ, đến hẻm anh mà nhà em kiểu như Không, em sẽ tới tận nhà anh. Em sẽ tới tận nhà anh, sau đó em sẽ đặt thuốc ở trước cửa.
Một tuần nay, công việc chính của anh Lý Thiên Huy là rong ruổi khắp các quận huyện.
Tại thành phố Hồ Chí Minh để đem thuốc miễn phí.
Cho các bệnh nhân F cách ly tại nhà.
Nhà của bệnh nhân nào vẫn còn khả năng đến được.
Thì chuyến xe của anh bằng mọi giá có mặt, đảm bảo thuốc và các dụng cụ y tế hỗ trợ.
Đến được tay người cần.
Có nhiều khi mình bị quáng á, mình không biết mình chạy như thế nào, mình chạy đâu nữa.
Tại vì ở đâu cũng là hàng rào, ở đâu cũng là dịch hết trơn mình.
Nhiều khi có những bữa mà em muốn bệnh á, em cảm bắt đầu là gia đình nói.
Thôi đừng đi nữa, ở nhà đi con, mẹ cứ suy nghĩ đi.
Ví dụ như mẹ hãy ví dụ như là nhà mình bây giờ mà không có thuốc.
Mình không có thức ăn, mẹ có mong là hy vọng sẽ có một người giống như con vậy.
Đưa đồ ăn, đưa thức uống đến cho mình không?
Hotline tư vấn của Vòng tay áo trắng đến nay nhận hơn 120 cuộc gọi.
Từ những gia đình có F điều trị tại nhà.
Thông tin cơ bản về triệu chứng được chuyển đến đội ngũ bác sĩ.
Khoảng hơn một tiếng sau, các bác sĩ sẽ liên hệ gia đình để chuẩn đoán.
Và đưa ra toa thuốc phù hợp.
Các bệnh nhân thường là sẽ được kết nối với bác sĩ thông qua những cuộc gọi video.
Thì nhằm mục đích là để bác sĩ có thể nhìn thấy trực tiếp.
Tình trạng của bệnh nhân.
Và khi mà bệnh nhân chuyển nặng, có những cái dấu hiệu cần cấp cứu.
Thì đương nhiên chúng tôi sẽ tư vấn là bệnh nhân liên hệ cấp cứu.
Và cũng trong cái khả năng của chúng tôi, chúng tôi sẽ cố gắng liên hệ cái nơi.
Để bệnh nhân có thể được chuyển đến cấp cứu một cách nhanh nhất.
Sự ra đời của vòng tay áo trắng đến từ chủ trương của Bộ Y tế.
Và của tp hcm cho phép f triệu chứng nhẹ.
Tự theo dõi điều trị tại nhà.
Bởi thống kê từ 70 đến 80% người bệnh có tải lượng virus thấp.
Có thể tự chữa khỏi nếu được chẩn đoán và sử dụng thuốc phù hợp.
Do đó, bên cạnh sự đồng hành của đội ngũ bác sĩ.
Thì tủ thuốc nhân ái trong chương trình Vòng tay áo trắng.
Vận động các nguồn quỹ đến cấp phát thuốc miễn phí.
Cho các trường hợp F khó khăn.
Mình cũng có dự phòng luôn cho cái việc theo đúng theo hướng dẫn 5K.
Và cũng như hướng dẫn theo của Sở Y tế về cái việc là dự phòng Covid.
Cho tất cả các bạn tình nguyện viên.
Thì khi đến tận nhà mà F0 thì mình sẽ giữ khoảng cách.
Hoặc là mình để thuốc ở một cái khu vực đó.
Và cái người đó người ta sẽ ra nhận.
Sau đó thì khi nhận thuốc rồi thì mỗi ngày.
Tụi mình hỗ trợ thuốc nè, hỗ trợ máy SpO2 để đo cái lượng oxy.
Và găng tay, cồn, khẩu trang và một số cái dinh dưỡng.
Theo dõi định kỳ mỗi ngày.
Họ báo lại với cái người bác sĩ đang điều trị cho họ.
Và cập nhật lên cái phần mềm để mà tụi mình theo dõi liên tục.
Những người khởi xướng chương trình Vòng tay áo trắng.
Có nhiều năm đồng hành với nhóm đang sống chung.
Điều trị hivs.
Do đó những gia đình chịu tác động của HIV.
Nhiễm Covid-19 được đặc biệt quan tâm.
Không chỉ về thuốc men mà còn về tư vấn tâm lý.
Vực dậy tinh thần.
Ở trong cái thời điểm này thì cái tinh thần người ta dễ bị sa sút.
Và khi mà mình đang có bệnh nền, tức là mình đang có HIV.
Mình đã buồn rồi, không có được về nhà.
Rồi thất nghiệp, rồi không có tiền.
Rồi thêm dướng thêm Covid, tức là mọi người nghĩ.
Nó rất nhiều cái áp lực đến với mình.
Vừa cùng một lúc sau nhiều bệnh quá.
Thì họ dễ bị suy sụp.
Cái hotline 1800 0019.
Cũng là nơi.
Để có thể hỗ trợ về tư vấn về tâm lý.
Để làm sao giúp cho những cái người đó có thêm.
Cái động lực để có thể vượt qua được cái giai đoạn này.
Chúng tôi rất là mong muốn là có thể nhận thêm được.
Những cái mạng lưới liên kết.
Giữa chúng tôi, hoạt động của chúng tôi.
Với những cái đặc biệt là những cái nhóm ATM oxy.
Hoặc là những cái nhóm.
Cấp cứu tại những bệnh viện tuyến đầu.
Để chúng tôi có thể hỗ trợ bệnh nhân chuyển viện.
Hoặc là hỗ trợ cung cấp oxy tại nhà.
Một cách tốt nhất, nhanh nhất.
Để có thể giúp bệnh nhân qua được cơn nguy kịch.
Vòng tay áo trắng.
Là một trong hàng trăm đội phản ứng nhanh.
Nỗ lực cung ứng thuốc và nhu yếu phẩm.
Cho các gia đình tự điều trị covid mười chín tại nhà.
Mô hình túi thuốc không đồng.
Do một số đoàn phường tại tp hcm.
Triển khai gần đây cũng cho thấy hiệu quả.
Cho bệnh nhân an tâm điều trị.
Kính thưa quý vị, những người gặp khó khăn.
Bởi dịch Covid-19 chưa tiếp cận được.
Các gói hỗ trợ của Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ có thêm kênh hỗ trợ mới.
Với tổng kinh phí là 160 tỷ đồng.
Bà con có thể gọi đến tổng đài 102.
Hoặc liên hệ với khu phố.
Nơi mình sinh sống để sớm tiếp nhận.
Nhu yếu phẩm trong thời gian thành phố.
Giãn cách xã hội.
Phường Hiệp Thành, quận 12, tp hcm.
Có khoảng 20 phòng trọ.
Là nơi lưu trú của hàng trăm ngàn công nhân.
Lao động tự do.
Do ảnh hưởng bởi dịch, bà con gặp.
Vô vàn khó khăn. Trong khi đó.
Đa số lại chưa tiếp cận được gói hỗ trợ.
Hồ Chí Minh. Hai chồng với đứa cháu đi bằng mướn.
Mà giờ nó thất nghiệp.
Rồi 2 tháng mấy nay rồi.
Không có đồ ăn.
Hổm giờ thì sống.
Chủ nhà trọ cũng cho.
Rồi người ta cô bác.
Ở đây cũng cho.
Cho gạo ăn.
Ông chồng đi làm thì ổng giờ cách ly.
Trong công ty.
Tới 15 tháng 9 là 2 tháng.
Không có về.
Ở nhà thì nuôi cháu, cháu nội.
Từ ngồi ấy giờ là 2 tháng mấy 3 tháng nay.
Là không có chạy xe luôn.
Chợ truyền thống á, em chạy nào cũng mười mấy năm nay.
Cũng đợi tiền hỗ trợ.
Mà chưa có.
Cũng có làm giấy rồi.
Nó hai đợt rồi đó, hai lần rồi đó.
Đưa hai ba lần giấy rồi sao chưa thấy.
Ở trọ tháng cũng triệu rưỡi.
Tháng điện nước là cũng 2 triệu.
Hưởng ứng lời kêu gọi.
Toàn dân đoàn kết phòng chống đại dịch Covid mười chín.
Ngày 29 tháng 7 năm 2021.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt.
Cả nước đoàn kết, chung sức đồng lòng.
Thi đua phòng chống và chiến thắng.
Đại dịch Covid-19 của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Nhằm giảm bớt khó khăn của người dân.
Gặp nhiều khó khăn do ảnh hưởng của dịch.
Covid 19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức chương trình.
Tấm lòng mùa dịch, san sẻ yêu thương.
Với kinh phí lên tới 160 tỷ đồng.
Sẽ chăm lo từng khu vực.
Phối hợp với các mạnh thường quân.
Để mà xuống các khu nhà trọ.
Phân phát cho bà con.
Để trong đó thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Thứ hai nữa, không tránh trùng lắp.
Khi mình chăm lo chỗ này.
Mà chỗ kia không có.
Chỗ này nhiều hơn mà chỗ kia không được phần nào.
Thì đó là cái công tác mà mình tổ chức.
Để mà mọi người đều cũng có phần quà của mình.
Dù ít hay là nhiều.
Để vượt qua khó khăn.
Mỗi túi quà bao gồm các mặt hàng.
Lương thực thực phẩm thiết yếu.
Như 5 kg gạo, dầu ăn, đường trắng.
Bột canh nước tương, bí đỏ, khoai tây.
trứng gà nhằm bảo đảm.
Bữa ăn của người dân những ngày chống dịch.
Vẫn luôn dẻo thơm, đầy đủ dưỡng chất.
và ấm tình đồng bào.
Dự kiến sẽ có hơn 533 người dân.
Trên địa bàn tp hcm.
Sẽ nhận được các suất quà này. Cái đối tượng mà hiện nay đang khó.
các tấm lòng mùa dịch
Cách xã hội thì là đảm bảo là toàn bộ 160 tỷ này, toàn bộ hơn 533.000 quà này sẽ được trao đến đúng đối tượng. Và chúng tôi nghĩ là cái tấm lòng mùa dịch san sẻ yêu thương là cái thông điệp truyền thông.
Của Bộ Thông tin Truyền thông và các doanh nghiệp.
Đã tham gia gửi gắm tới để chia sẻ.
Những khó khăn cùng thành phố Hồ Chí Minh vượt qua đại dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã triển khai.
Rất là nhiều cái chính sách, tuy nhiên.
Một số đối tượng mà hôm nay chúng ta trao quà.
Thì họ cũng chưa có điều kiện tiếp cận.
Những chính sách của thành phố, do đó thì chúng tôi.
Cũng mong muốn là truyền tải.
Cái thông điệp là.
Tấm lòng mùa dịch san sẻ yêu thương cùng thành phố đồng lòng.
Chống dịch và như vậy thì là.
Thành phố chúng ta sẽ cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh. Trong ngày.
Qua 17 tháng 8, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã kiến nghị.
Thủ tướng Chính phủ hỗ trợ khẩn cấp.
Khoảng 28.000 tỷ đồng.
Và hơn 142 tấn gạo để hỗ trợ.
Người dân. Cụ thể, số hộ lao động.
Nghèo mà tp hcm dự kiến hỗ trợ khẩn cấp.
Là hơn 1,5 triệu hộ.
Số người lao động nghèo dự kiến hỗ trợ.
Là hơn 4,74 triệu người.
Mức hỗ trợ tiền ăn là 50 đồng.
Một người một ngày, hỗ trợ tiền thuê.
Phòng trọ là 1,5 triệu đồng một hộ.
Một tháng, mỗi người 15 kg gạo.
Thời gian nhận hỗ trợ bao gồm.
Ngày tiền ăn, 2 tháng tiền nhà trọ.
Và 2 tháng lương thực.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Đáng chú ý, qua hơn một tháng thực hiện.
Giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã lập biên bản 8.000 trường hợp vi phạm.
Quy định phòng chống dịch, xử phạt.
Hơn 10 tỷ đồng.
Theo đó, trong số hơn 8 trường hợp vi phạm.
Thì có 3,1 ngàn trường hợp do tổ tuần tra.
Lưu động đã phát hiện lập biên bản xứ phạt.
Với số tiền hơn 3,5 tỷ đồng.
Số còn lại công an các phường xã trên địa bàn.
Thành phố phát hiện xử lý.
Kết quả thống kê cho thấy trường hợp vi phạm.
Nhiều nhất vẫn là hành vi ra đường không thực sự.
Cần thiết với 5,5 ngàn lượt.
Vứt khẩu trang không đúng nơi quy định là 1,4 ngàn lượt.
Không đeo khẩu trang là hơn 450 trường hợp.
Nhằm phòng ngừa dịch bệnh lây lan.
Trong cộng đồng, lực lượng công an sẽ tiếp tục.
Ra quân xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó tăng cường công tác tuyên truyền, xử lý nghiêm.
các trường hợp vi phạm phòng chống dịch covid mười chín
Trong thời gian từ 18 h đến 6 h sáng ngày hôm sau.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân.
Nên chấp hành nghiêm để góp phần đẩy lùi dịch bệnh.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Bình Thuận.
Phối hợp Cục Quản lý thị trường tỉnh.
Vừa phát hiện thu giữ một lượng lớn sản phẩm.
Phục vụ công tác phòng chống dịch.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm tra hành chính đối với hộ kinh doanh.
Tại số 22 đường Cao Thắng, phường Bình Hưng.
Thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đoàn kiểm tra phát hiện tại cơ sở.
Có trên 3.600 sản phẩm phục vụ.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Như thực phẩm, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng.
Trên 2.300 khẩu trang y tế.
Và 137 chiếc kính chống giọt bắn các loại.
Số hàng trên đều có xuất xứ.
Từ Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Mỹ.
Nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở.
Chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số sản phẩm trên.
Có dấu hiệu kinh doanh hàng hóa nhập lậu.
Và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ số hàng trên.
Để tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc.
Chương trình tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Mức thu phí đường bộ cụ thể cho từng loại xe.
Có mức thu từ 130.000 đồng một tháng.
Đến 1.430.000 đồng một tháng.
Và đây là thông tin có trong thông tư 70 của Bộ Tài chính.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 10 tới đây.
Đối tượng chịu phí sử dụng đường bộ là các phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Đã đăng ký kiểm định và lưu hành.
Gồm xe ô tô, xe đầu kéo và các loại xe tương tự.
Đối tượng được miễn phí sử dụng đường bộ.
Gồm xe cứu thương, xe chữa cháy, xe chuyên dùng phục vụ tang lễ.
Xe chuyên dùng phục vụ quốc phòng.
Xe chuyên dùng của các đơn vị thuộc hệ thống tổ chức của Công an Nhân dân.
Thông tư quy định mức thu phí đường bộ được quy định cụ thể.
Cho từng loại xe với mức là từ 130.000 đồng một tháng.
Cho đến 1.430.000 đồng một tháng.
Về phương thức tính phí nộp phí đối với xe đăng kiểm lần đầu.
Thời điểm tính phí sử dụng đường bộ.
Tính từ ngày phương tiện được cấp giấy chứng nhận đăng kiểm.
để tiếp tục thông tin
Tiếp tục tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm vi phạm.
Trong việc chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Và có thể tạo điều kiện thuận lợi tối đa.
Cho các phương tiện vận tải hàng hóa lưu thông trên luồng xanh.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu.
Tăng cường kiểm tra, giám sát và xử lý đối với phương tiện vi phạm giấy.
Hay được gọi là thẻ nhận diện có mã QR code.
Sở yêu cầu các phương tiện ô tô vận chuyển hàng hóa ra vào thành phố.
Chịu trách nhiệm chính trong việc khai báo, đăng ký.
Và thực hiện đúng quy định về phòng chống dịch, không gây ủn tắc giao thông.
Lực lượng chức năng thường xuyên kiểm tra giám sát, yêu cầu lái xe, phụ xe của đơn vị.
Thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Theo hướng dẫn của Trung ương và thành phố Hà Nội.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tăng cường kiểm tra giám sát đối với phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Được cấp thẻ nhận diện phương tiện có QR code hoạt động trên luồng xanh.
Tại các chốt kiểm soát và các địa điểm tập kết phương tiện.
Trung chuyển, giao nhận hàng hóa, đảm bảo tuân thủ đầy đủ các yêu cầu phòng chống dịch.
Không gây ủn tắc giao thông.
Qua đó thì kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định.
về phòng chống dịch covid mười chín
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Đặc biệt là xuất hiện tình trạng người dân ra đường đông hơn.
Khi vẫn đang trong thời gian giãn cách xã hội, gây nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Ngày 15 tháng 8, Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường thêm 6 tổ liên phòng đặc biệt.
Tuần tra kiểm soát, xử lý các trường hợp vi phạm về giãn cách xã hội.
Tổ công tác đặc biệt thực hiện nhiệm vụ trên tuyến đường Nguyễn Trãi, Thanh Xuân, Hà Nội.
Tất cả các trường hợp đều được dừng phương tiện, kiểm tra giấy thông hành.
Và lý do ra đường trong những ngày giãn cách.
Không ít các trường hợp vi phạm.
Nhất anh tuyên truyền lại cho em nhất Tống Đức Trung nhá. Nhất là.
Ra đường bây giờ anh kiểm tra em là em không xuất trình được bằng lái này, không xuất trình được đăng ký xe. Thứ hai là ra đường bây giờ.

Tại ngã tư Giải Phóng Đại Cồ Việt, lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông trên đường đông không kém những ngày chưa có lệnh giãn cách xã hội.
Có rất nhiều lý do để người dân ra đường trong thời điểm này.
Thậm chí có những người biết là sai nhưng vẫn cố di chuyển.
Tôi đi giao hàng thực phẩm, đi sai tuyến đường.
Có giấy nhưng mà giấy đi Hà Đông mình đi sai lên quận Đống Đa.
Vì có một đơn hàng ở đây là đi nhầm cung đường.
Sau 3 tuần giãn cách xã hội, thành phố Hà Nội đạt được một số thành quả nhất định trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, việc người dân ra đường đông vào thời gian gần đây sẽ khiến việc dập dịch của chính quyền thành phố trở nên khó khăn hơn.
Nhà mình mặt đường nên là mình thấy người dân đi lại rất là đông.
Nếu mà người dân ra ngoài không cần thiết là thật sự là một nguy cơ rất là lớn đối với cái dịch bệnh.
Cần có những tổ công tác này để kiểm soát chặt chẽ việc người dân ra ngoài đường nếu thật sự không có việc gì cần thiết.
Hà Nội quyết định thành lập thêm 6 tổ công tác, trong đó có thành viên nhiều đơn vị thuộc công an thành phố.
Các tổ công tác sẽ tập trung kiểm tra công tác tuần tra kiểm soát của các đơn vị cơ sở.
Đồng thời, sẵn sàng tiếp ứng các chốt trên địa bàn thành phố khi cần hỗ trợ của lực lượng cảnh sát 113.
Các tổ công tác sẽ duy trì thực hiện nhiệm vụ 24 trên 24 giờ, đảm bảo khép kín địa bàn. Tổ công tác của chúng tôi thì là chính là gồm.

Chúng tôi sẽ khảo sát và chúng tôi sẽ chốt tại các tuyến phố mà huyết mạch mà đông ấy.
Và chúng tôi sẽ kiểm soát tất cả các lượng phương tiện qua lại để xem cái lượng giấy phép được lưu hành ra đường.
Và xử lý những trường hợp vi phạm là ra đường không có lý do và không đeo khẩu trang.
Kết hợp đấy và chúng tôi cũng qua cái kết hợp để kiểm tra kiểm soát đấy, chúng tôi có thể phát hiện ra tất cả các vi phạm về pháp luật khác.
Liên quan đến hình sự, liên quan đến tất cả các mặt quản lý hành chính.
Hiện tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp. Hà Nội mỗi ngày vẫn ghi nhận hàng chục ca dương tính với Covid.
Nếu ý thức của người dân không được nâng cao, vẫn còn tâm lý chủ quan, Hà Nội sẽ khó giữ được thành quả chống dịch.
Vì vậy, mỗi người dân thủ đô cần có tâm lý vững vàng, quyết tâm đồng lòng cùng chính quyền đẩy lùi dịch bệnh.
Chương trình tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, qua giám sát hơn 13.500 trường hợp ho sốt được người dân phản ánh.
Qua các ứng dụng công nghệ phòng chống dịch như Bluezone, tờ khai y tế.vn.
Thành phố đã ghi nhận 95 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Từ các ca F0 nêu trên, thành phố đã mở rộng rà soát, tiếp tục xét nghiệm những trường hợp liên quan.
Và phát hiện thêm 691 ca mắc tại cộng đồng.
Tổng số ca f phát hiện được từ hoạt động giám sát.
Người có triệu chứng nghi ngờ chiếm khoảng 40% số ca mắc ghi nhận của toàn thành phố Hà Nội trong đợt dịch thứ tư.
Công nghệ đã hỗ trợ tích cực trong việc khoanh vùng dập dịch nhanh.
Trung tâm Công nghệ phòng chống COVID-19 quốc gia khuyến nghị người dân khai báo y tế hàng ngày.
Và xuất trình mã qr khi tới nơi công cộng.
Các địa điểm công cộng phải được thực hiện nghiêm việc quét mã QR của người đến.
Chiều ngày hôm qua, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Cho biết do dịch bệnh diễn biến nhanh và có chiều hướng phức tạp tại địa phương.
Nên tỉnh tạm thời ngưng không đón bà con ở thành phố Hồ Chí Minh về.
Qua xét nghiệm tầm soát và truy vết từ 19 h ngày 16 tháng 8 đến 7 h ngày 17 tháng 8.
Kiên Giang ghi nhận số ca mắc mới là 177 ca.
Nâng tổng số ca mắc tính từ ngày 21 tháng 6 đến nay là 723 ca.
Đặc biệt, thành phố Rạch Giá có số ca mắc tăng đột biến với 176 ca dương tính mới.
Trong đó có 168 trường hợp xét nghiệm khu phong tỏa hẻm 342 Ngô Quyền.
Trong sáng ngày hôm qua, Rạch Giá tăng cường các chốt kiểm soát, không cho xe ra vào thành phố.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Rạch Giá, ngày 11 tháng 8.
Ủy ban nhân dân thành phố có hướng dẫn các trường hợp cấp thiết đi đến và trở về địa bàn thành phố.
Trong thời gian thực hiện chỉ thị số 16.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện có phát sinh một số vấn đề không đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Nên bắt đầu từ ngày hôm qua.
Rạch Giá dừng tiếp nhận và giải quyết các trường hợp cấp thiết đi đến và trở về thành phố Rạch Giá cho đến khi có chỉ đạo mới.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Bộ Công an.
Đang điều tra vụ án sản xuất buôn bán hàng giả, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và môi giới hối lộ xảy ra tại công ty cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hiệu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát.
đội quản lý thị trường số mười bảy cục quản lý thị trường tp hà nội
Thị trường thành phố Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập được trong quá trình điều tra mở rộng vụ án.
Ngày 17 tháng 8, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự môi rời hối lộ.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn, bắt bị can để tạm giam đối với.
Bị can Trần Hùng, kiểm soát viên chính, nguyên tổ trưởng tổ 304, nay là tổ trưởng tổ 144.
Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Bị can Nguyễn Duy Hải về tội môi giới hối lộ, quy định tại Điều 365 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng nêu trên.
Cùng ngày, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Đã thực hiện tống đạt các quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt khám xét đối với bị can nêu trên.
Đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Hiện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, Bộ Công an.
Đang tiếp tục khẩn trương mở rộng điều tra vụ án, xác minh truy tìm tài sản thu lợi bất chính.
Để có biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Với mong muốn chia sẻ phần nào khó khăn của các hộ dân trong vùng đang được cách ly xã hội.
Bị phong tỏa trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Nam đã quyên góp hỗ trợ hàng chục tấn nông sản.
Những chuyến xe chở theo hàng hóa với dòng chữ Quảng Nam, đồng lòng chung sức.
Cùng với nhân dân thành phố Đà Nẵng phòng chống dịch covid mười chín.
Đã nối đuôi nhau đi vào thành phố những ngày qua.
Và những hình ảnh đầy ý nghĩa về những chuyến xe nghĩa tình này sẽ có trong mục Sống đẹp sau đây.
Huyện Đại Lộc, tỉnh.
Quảng Nam. Trong 10 ngày phát động, bà con nhân dân trên địa bàn.
Đã quyên góp được 25 tấn rau củ, 5 tấn gạo cùng các nhu yếu phẩm thiết yếu.
Sáng sớm ngày 10 tháng 8, 7 chuyến xe xuất phát hướng về thành phố Đà Nẵng.
Chợ trên đó không chỉ là lương thực, hàng hóa mà còn là sự cổ vũ.
Động viên là nghĩa tình của người dân và chính quyền tỉnh Quảng Nam.
Quê vợ là đi đến các.
tỉnh quảng nam trong mười ngày phát động bà con nhân dân trên địa bàn

Hàng chục tấn nông sản, món quà thiết thực kịp thời vì đáp ứng đúng nhu cầu cấp thiết của người dân.
Ý nghĩa và cảm động hơn nữa khi đó còn là hành động nhường cơm xẻ áo trong lúc khó khăn của rất nhiều bà con.
Nhất là bà con vùng cao của tỉnh Quảng Nam đối với người dân Đà Nẵng.

nhất là bà con vùng cao của tỉnh quảng nam đối với người dân đà nẵng